Thời gian này đang là cao điểm nắng nóng, cộng với hoạt động của gió phơn Tây Nam thổi mạnh ở khu vực Bắc Trung Bộ.
Nên nguy cơ cháy rừng đang ở mức cảnh báo cao nhất.
Trên thực tế đã có nhiều vụ cháy rừng liên tiếp xảy ra tại các địa phương.
Thực trạng này đòi hỏi lực lượng bảo vệ rừng của các tỉnh khu vực Bắc Trung Bộ cần phát huy cao độ công tác kiểm tra.
Giám sát và phối hợp trong công tác phòng chống cháy rừng.
Hiện trường của vụ cháy hơn 15 hectare rừng phòng hộ trên cát vừa mới xảy ra tại xã Võ Ninh và Hải Ninh, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Trị.
Năm 2018, cũng tại khu vực rừng này, 100 hectare rừng phòng hộ và rừng sản xuất cũng bị cháy rụi.
Còn tại Quảng Bình, chỉ trong vòng một tháng cũng đã xảy ra 3 vụ cháy rừng lớn nhỏ, cảnh báo cháy rừng đang được đặt ở mức cao nhất.
Để kịp thời là ngăn chặn, không để xảy ra những tình trạng như thế này nữa.
Chúng tôi sẽ tiếp tục tuyên truyền trên các phương tiện thông tin đại.
Chúng tôi sẽ tập trung kiện toàn lại, sóc lại lực lượng để mà phối hợp một cách nhịp nhàng.
Triển khai một cách nhanh nhất có thể để mà kịp thời ứng cứu ngay khi đang mới phát sinh lửa.
Thời điểm này đang là mùa đốt nương làm rẫy của các huyện miền núi.
Người dân đốt rẫy đã cháy lan qua rừng trồng gây thiệt hại nặng nề.
Cùng với đó, tình trạng nắng nóng gay gắt kéo dài nhiều ngày liền đã khiến cho thực bì rất dễ bắt lửa.
Nguy cơ xảy ra cháy rừng diện rộng.
cháy rừng diện rộng là rất cao
Để hạn chế thấp nhất nguy cơ cháy rừng xảy ra trên địa bàn tỉnh Quảng Trị.
Trong thời gian qua, các ngành chức năng của tỉnh Quảng Trị tích cực triển khai nhiều biện pháp phòng chống cháy rừng. Trạm cắt cứ lịch trực trên chòi và phân bổ tổ tuần tra là một ngày có 3 tổ tuần tra và thay phiên nhau. Và buổi tối là trực tại chòi và anh em bố trí lực lượng là 24.
trong thời gian qua các ngành chức năng của tỉnh quảng trị tích cực triển khai nhiều biện pháp phòng chống cháy rừng
Nếu các tổ chức cá nhân nào mà vi phạm cái quy trình xử lý thực bì trong mùa năm nắng này.
Thì phải là xử lý theo đúng cái quy định của pháp luật.
Nắng nóng vẫn còn tiếp tục diễn ra trên diện rộng ở khu vực miền Trung.
Hơn lúc nào hết, công tác phòng chống cháy rừng cần các địa phương phát huy cao độ.
Hạn chế thiệt hại về tài nguyên rừng trong thời điểm khô hạn, nhiệt độ tăng cao như hiện nay.